xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Là xã anh hùng và khu chiến khu xưa mà được cấp trên nhà nước công nhận là xã an toàn khu.
Thì đây là một cái hướng mở để phát triển về cái tạo đà phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và đặc biệt là xã Hợp Thanh là xã du lịch thì chúng ta phát triển được ngành du lịch trong địa bàn.
Thì là thành một cái tour du lịch của Ngọc Thanh cho các khách thập phương đến để tham quan.
Có thể khẳng định chính sách gắn liền bảo tồn di tích với công tác xã hội hóa.
Định hướng phát triển du lịch của địa phương mà cấp ủy, chính quyền các cấp tại thị xã Phúc Yên đang hướng tới là phù hợp và đúng đắn.
Điều quan trọng nhất lúc này đó là cần sát sao, liên tục, quyết tâm đẩy nhanh thực hiện các nội dung của chính sách.
Giúp chiến khu Ngọc Thanh sớm tìm lại diện mạo của mình để trở thành một điểm đến thu hút những khách yêu thiên nhiên, văn hóa và lịch sử.